Mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra tại tỉnh Phú Yên cũng đã làm một người thiệt mạng và 17 người khác bị thương.
Tại Phú Yên, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 11.
Một cơn lốc xoáy chỉ trong khoảng 2 phút tại khu vực danh thắng cấp quốc gia Gành Đá Đĩa làm 13 khách du lịch bị thương.
Trong khi đó, lúc 12 giờ trưa cùng ngày, tại xã Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa, một nam thanh niên bị sét đánh tử vong tại chỗ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, hiện nước tại các hồ thủy điện vẫn ở mức tạm ổn.
Đối với các hồ chứa nước thủy lợi nằm về cánh Bắc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Bắt đầu từ 15 giờ chiều ngày 18 tháng 11 đã xả lũ, nhưng với lưu lượng không đáng kể.
Tuy nhiên, mọi diễn biến của mưa lũ cũng phải được đặt lên ở mức cảnh báo cao nhất, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.